Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365.
Thưa quý vị, tăng huyết áp là nguyên nhân hàng đầu dễ gây suy thận.
Ngược lại, suy thận làm tình trạng tăng huyết áp càng khó kiểm soát hơn.
Vậy bệnh nhân nên phòng ngừa biến chứng này thế nào?
Ngay sau đây, các chuyên gia, bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Sẽ chia sẻ tới quý vị những kiến thức bổ ích xung quanh vấn đề này.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Thưa bác sĩ, huyết áp cao thường không có triệu chứng rõ ràng.
Và dễ gây biến chứng nguy hiểm, trong đó có suy thận.
Vậy bác sĩ có thể cho biết tình trạng tăng huyết áp như thế nào?
Thì sẽ gây ra biến chứng suy thận ạ?
Người ta gọi là tăng huyết áp chính là kẻ giết người thầm lặng.
Tức là nó có thể gây ra rất là nhiều bệnh ở cơ quan.
Ví dụ như là gây ra các cái tổn thương các cái mạch máu lớn.
Hay tổn thương tất cả các mạch máu nhỏ.
Thế vì vậy nên nó có thể tổn thương ở thận, ở tim, ở não, rất là nhiều nơi.
Thế thì bất kể một cái tăng huyết áp nào mà không được điều trị.
Một cách đạt được huyết áp mục tiêu thì sẽ dẫn tới là suy thận.
Đặc biệt là rất nhiều người suy nghĩ là với cái tuổi này.
Ví dụ tuổi trung niên hay là tuổi cao thì huyết áp cao là chuyện bình thường.
Nhưng thực ra không phải là như vậy.
Mình luôn cần phải đưa huyết áp về cái huyết áp mục tiêu.
Huyết áp mà tối ưu.
Với mỗi tuổi thì cộng với những cái bệnh nền khác.
Thì người ta sẽ lựa chọn các cái thuốc huyết áp khác nhau.
Thế tuy nhiên là nếu mà mình để huyết áp cao.
Thì kể cả là huyết áp không phải là rất cao.
Mà chỉ là cao hơn mức bình thường.
Mà mình không kiểm soát thì cũng dẫn tới suy thận.
Vâng, rõ ràng tăng huyết áp không kiểm soát.
Thì có thể gây ra những cái suy giảm chức năng thận.
Bác sĩ có thể chia sẻ cụ thể hơn về tình trạng này được không ạ?
Ở chỗ chúng tôi thì đã có những bệnh nhân tuổi trẻ.
Mà phát hiện huyết áp cao.
Nhưng mà có thể chỉ sau 1 đến 2 năm.
Mà bệnh nhân không điều trị.
Đã dẫn tới thẳng cái suy thận giai đoạn cuối.
Và phải lọc máu.
Thế vì vậy cho nên là huyết áp cao là một cái.
Có thể bệnh nhân chẳng có biểu hiện gì cả.
Không hoa mắt chóng mặt hay là nhức đầu gì cả.
Thế tuy nhiên là cái biểu hiện ở thận.
Là nó làm tăng áp lực ở trong cầu thận.
Và bản chất cầu thận là những cái mạch máu nhỏ.
Thế vì vậy nên khi huyết áp cao mà mình không kiểm soát.
Thì cái áp lực ở trong cầu thận.
Nó luôn luôn lớn, nó phá hủy thận.
Một cách rất là âm thầm, người ta không có biểu hiện gì cả.
Nhưng mà dần dần.
Cái chức năng thận sẽ giảm xuống và sẽ làm cho.
Suy thận mà thậm chí là đến giai đoạn cuối.
Vâng, một câu hỏi nữa xin được gửi đến bác sĩ.
Đó là bác sĩ có thể chia sẻ về các cách phòng ngừa suy thận.
Ở người tăng huyết áp.
Cái việc mà phòng ngừa thì quan trọng là.
Mình sẽ phải đo huyết áp thường xuyên.
Và khi mà có dấu hiệu của tăng huyết áp.
Thì mình phải được điều chỉnh bởi bác sĩ.
Mình phải biết là.
Với những cái loại thuốc nào.
Ví dụ bác sĩ sẽ.
Có những cái giò liều.
Vì không phải là mọi người đều có những cái biểu hiện giống nhau.
Và đều có cái gọi là cái.
Đáp ứng với thuốc là có thể là khác nhau.
Thế vì vậy cho nên là người ta sẽ.
Bác sĩ sẽ cho các cái thuốc.
Phù hợp với lại lứa tuổi.
Phù hợp với lại các cái bệnh nền.
Và kiểm soát huyết áp tối ưu.
Thì đấy là cái có thể ngăn ngừa.
Suy thận và tất nhiên là.
Một việc nữa là mình phải kiểm soát cái chức năng thận.
Rất là nhiều người thì.
Thậm chí là tôi thấy là có những cái.
Bệnh nhân mà ở tuyến dưới.
Họ đi khám vì tăng huyết áp, tiểu đường.
Có khi 6 tháng không được thử chức năng thận.
Thì điều đó nó rất là đáng tiếc.
Có thể chỉ thử có mỗi đường máu hay là mỡ máu.
Thế thì nhiều khi đến lúc.
Bệnh nhân có suy thận mà không biết thì điều đó rất là đáng tiếc.
Vì vậy cần kiểm soát.
Và kiểm tra chức năng thận thường xuyên.
Vâng thưa bác sĩ, như vậy điều trị tăng huyết áp ở bệnh nhân suy thận.
Thì sẽ cần những cái lưu ý cụ thể như thế nào ạ?
Suy thận mà do.
Có thể có do rất nhiều nguyên nhân.
Và tăng huyết áp là một trong những nguyên nhân của suy thận.
Với những cái.
Điều trị tăng huyết áp thì có thể.
Không có giống, không hoàn toàn giống nhau.
Ở mọi người. Ví dụ như là.
Đáp ứng của mỗi người khác nhau như tôi vừa nói.
Có những người thì dùng.
Cái loại thuốc này thì có thể là gây.
Ví dụ như là methyldopa chẳng hạn thế.
Là một trong điều trị thuốc huyết áp.
Thì có thể là bị.
Gây hạ huyết áp tư thế.
Nhưng người khác dùng thì không sao.
Thế vì vậy nên là điều chỉnh tăng huyết áp.
Nói chung cũng như là điều chỉnh.
Tăng huyết áp ở bệnh nhân.
Suy thận thì phải chú ý tới là.
Lứa tuổi của bệnh nhân.
Đặc điểm tình trạng.
Bệnh nền, tình trạng suy thận.
Có những cái thuốc mà đến.
Cái giai đoạn muộn rồi của suy thận.
Thì có thể là mình sẽ tránh dùng.
Vì nó có thể gây ra những cái biến chứng khác.
Và một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn.
Những chia sẻ cụ thể của bác sĩ.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Nhìn chung bệnh thận hay tăng huyết áp.
Cũng đều là những căn bệnh nguy hiểm.
đối với sức khỏe con người.
Gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của bệnh nhân.
Chính vì vậy, hiểu rõ về bệnh.
Chính là cách mà bạn bảo vệ.
Chính mình cũng như sức khỏe.
Của những người thân.
Nếu bạn đang muốn tìm một địa chỉ.
Để kiểm tra sức khỏe của mình.
Hoặc thực hiện kỹ thuật thăm khám điều trị.
Thì đừng bỏ qua Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Nơi đây có đầy đủ các trang thiết bị hiện đại.
Cũng như đội chuyên gia bác sĩ giỏi chuyên môn.
Giàu kinh nghiệm.
Sẽ giúp chẩn đoán chính xác bệnh lý.
Cho từng bệnh nhân.
Vâng, như vậy tăng huyết áp.
Là nguyên nhân hàng đầu dẫn đến suy thận.
Để ổn định huyết áp, phòng ngừa suy thận.
Quý vị hãy ăn uống sinh hoạt điều độ.
Và tuân thủ phác đồ điều trị của bác sĩ.
Và đến đây, thời lượng dành cho chuyên mục.
Sức khỏe 365 của chúng tôi ngày hôm nay cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Vào khung giờ này ngày mai.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương.